Thông tin từ Bộ Y tế cho biết tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, Việt Nam đã ghi nhận thêm một trường hợp mắc COVID-19, nâng tổng số ca mắc lên 203.
Bệnh nhân là bé trai 10 tuổi, quốc tịch Việt Nam, có địa chỉ tại phường Cát Lái, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh. Cháu bé được cách ly ngay sau khi nhập cảnh vào ngày 15 tháng 3.
Khi nhập cảnh, bệnh nhân số 204 không có biểu hiện triệu chứng, được chuyển cách ly tập trung tại khu cách ly trường quân sự quân khu 7, quận 12, tp Hcm.
Vào ngày 27 tháng 3, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2. Hiện bệnh nhân đang được cách ly tại bệnh viện Cần Giờ.
Còn trên thế giới, dịch COVID-19 vẫn đang tiếp tục lây lan mạnh. Cho tới thời điểm này tại châu Âu, dịch bệnh COVID-19 đã khiến hơn 25.000 người tử vong, khiến châu lục này trở thành khu vực có số người tử vong cao nhất trên thế giới.
Italia là quốc gia có số bệnh nhân nhiễm và tử vong lớn nhất, với xấp xỉ 11.000 ca tử vong trong tổng số.
Hơn 97.000 ca nhiễm. Tiếp theo là Tây Ban Nha với hơn 7.000 ca tử vong trong tổng số hơn 85.000 ca nhiễm bệnh, chính thức vượt qua Trung Quốc về tổng số ca bệnh cũng như người tử vong.
Đáng chú ý, Hà Lan trong ngày hôm qua đã ghi nhận một sự tăng đột biến số người nhiễm virus SARS-CoV-2 với thêm gần 1.000 người nhiễm bệnh. Trong số đó, gần 100 người đã tử vong chỉ tính riêng trong ngày hôm qua.
Tình hình dịch bệnh lây lan mạnh tại Thổ Nhĩ Kỳ đã khiến chính phủ nước này đặt 39 khu vực dân cư tại 18 thành phố trong tình trạng cách ly.
Nhằm kiềm chế sự lây lan của SARS-CoV-2.
Hải quân Mỹ mới đây thì đã đăng một đoạn video clip giới thiệu về các siêu tàu bệnh viện đang được huy động để phục vụ công tác y tế trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp tại Mỹ đang đặt áp lực lớn lên các cơ sở y tế của nước này.
Được thiết kế để ứng phó với các tình huống bất thường như chiến tranh, dịch bệnh, thiên tai.
Hai chiếc tàu bệnh viện nổi của Hải quân Mỹ là USNS Mercy.
Và USNS Comfort vốn được giữ trong tình trạng bất động trong thời gian qua và phải mất khoảng 5 ngày để chuẩn bị cho hoạt động khẩn cấp.
Đây là lần đầu tiên tàu USNS Mercy được thực hiện nhiệm vụ tại quê nhà Mỹ và phục vụ người dân Mỹ.
Còn tàu USNS Comfort đã có thâm niên trong các nhiệm vụ cứu trợ như thế này.
Nó đã phục vụ các nạn nhân trong vụ tấn công khủng bố 11 tháng 9 đến các nạn nhân của siêu bão Katrina.
Sau khi được triển khai, mỗi chiếc tàu nặng 63.000 tấn, dài hơn 272 mét sẽ trở thành một bệnh viện có đầy đủ chức năng với 89 giường chăm sóc đặc biệt, 1.000 giường bệnh thông thường.
Mỗi chiếc tàu có thể chứa được 13.000 bác sĩ, y tá và các thành viên thủy thủ đoàn cùng với nhân viên y tế được chỉ định từ các bệnh viện hải quân và các cơ sở y tế trên bờ.
Tàu USNS Mercy đã rời cảng neo đậu tại San Diego, California vào ngày 23 tháng 3 để tới Los Angeles.
Con tàu sẽ tập trung điều trị cho những người bị chấn thương hoặc các trường hợp mắc bệnh khác, cho phép các bệnh viện trên bờ dồn sức điều trị cho các bệnh nhân mắc COVID-19.